Xác định hàng hóa của Việt Nam và sản xuất tại Việt Nam cần cụ thể và bao quát hơn.
Đó là ý kiến được đưa ra tại hội thảo lấy ý kiến về dự thảo thông tư quy định xác định sản phẩm hàng hóa.
Là sản phẩm hàng hóa của Việt Nam hoặc sản xuất tại Việt Nam do Bộ Công Thương tổ chức mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay Việt Nam đã ban hành nhiều quy định về xuất xứ hàng hóa, nhưng mới chỉ áp dụng cho hàng xuất khẩu và nhập khẩu.
Với hàng hóa sản xuất và lưu thông trong nước, chưa có quy định như thế nào thì được gắn sản phẩm của Việt Nam.
Hay sản xuất tại Việt Nam, tạo nên sự lúng túng cho doanh nghiệp.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng quy định hàng hóa có xuất xứ không thuần túy hoặc không được sản xuất toàn bộ.
Tại Việt Nam nhưng trải qua công đoạn gia công, chế biến cuối cùng tại Việt Nam.
Làm thay đổi cơ bản tính chất của hàng hóa thì được coi là hàng hóa Việt Nam.
Hay tiêu chí hàm lượng giá trị gia tăng VAC.
Chuyển đổi mã số hàng hóa vẫn chưa rõ ràng, thiếu cụ thể.
Ban soạn thảo cần xem xét tác động thực tế đối với từng ngành nghề, lĩnh vực.
Để có những quy định linh hoạt hoặc chặt chẽ hơn, tạo điều kiện thuận lợi cho tiêu thụ hàng hóa trong nước và xuất khẩu.